Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương Nguyễn Dương Thái vừa ban hành lệnh phong tỏa cách ly y tế 21 ngày đối với toàn bộ thành phố Chí Linh.
Theo đó, tỉnh Hải Dương giao Ủy ban Nhân dân thành phố Chí Linh chủ trì, phối hợp với các sở ngành như Công an tỉnh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Giao thông vận tải, y tế thiết lập ngay các chốt kiểm soát và thực hiện kiểm soát 24 trên 24 giờ đối với toàn bộ thành phố Chí Linh.
Tỉnh Hải Dương sẽ phong tỏa cách ly y tế đối với toàn bộ thành phố Chí Linh với diện tích tự nhiên hơn 280.000 km2.
Bao gồm 19 xã, phường, 156 thôn, khu dân cư và hơn 50.249 nhân khẩu.
Trước đó, tỉnh Hải Dương đã thực hiện ngay giãn cách xã hội toàn thành phố Chí Linh.
Tuy nhiên, mức độ lây lan dịch đang rất phức tạp.
Để đảm bảo công tác dập dịch, địa phương đã nâng cấp từ giãn cách toàn xã hội sang bao vây cô lập toàn tâm dịch này.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương cũng cho biết đã chỉ đạo lực lượng công an phối hợp, nếu như người nào không thực hiện sẽ bị xử phạt.
Đồng thời đưa tên lên các phương tiện truyền thông để xử lý.